Đây là diện tích trồng na dai của Hợp tác xã sản xuất na dai Lục Nam, 22 thành viên của hợp tác xã với tổng diện tích sản xuất hơn 60 hectare.
Những năm qua, hợp tác xã đã quy hoạch những vùng trồng na theo tiêu chuẩn VietGAP, Global Gap hơn 3,3 hectare, giúp bà con nông dân thay đổi tư duy sản xuất, góp phần đưa sản phẩm có chất lượng đến tay người tiêu dùng.
cảm ơn sự chú ý theo dõi của quý vị và các bạn xin kính chào và hẹn gặp lại